Sự ấn tượng đến từ những bàn thắng bởi cái chân trái rất ngoan mà cầu thủ này từng ghi được. Mặc dù vậy, ở V-League mùa giải năm nay, cầu thủ có cái chân trái rất dị này đang chật vật tìm lại phong độ và vẫn chưa có được.